Có thể thu hút đầu tư. Cách mạng công nghiệp 4.0 nó đòi hỏi một sự phát triển nhanh chóng về chất lượng nguồn nhân lực để chúng ta đáp ứng một yêu cầu chuyển từ cái mô hình của thị trường lao động với năng suất thấp và công nghệ thấp.
Sang cái thị trường lao động là năng suất cao và công nghệ đòi hỏi phải cao.
Như vậy, nó đặt ra không chỉ là đối với cái quá trình phát triển lâu dài của cái nguồn nhân lực trong tương lai.
Mà chúng ta phải đào tạo kể cả cái lao động hiện trạng đang nằm trong các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất của chúng ta.
Xu thế hội nhập sẽ kéo theo tính cạnh tranh trong thị trường nhân lực sẽ rất cao.
Cạnh tranh giữa nước ta với các nước trên thế giới trong việc cung cấp nguồn lao động chất lượng cao ngày càng tăng.
Đòi hỏi chất lượng giáo dục nghề nghiệp phải được cải thiện.
Thách thức của chúng ta đấy là chúng ta phải cạnh tranh cái thị trường lao động.
Không phải là chỉ là quốc tế, khu vực đâu mà ngay trên thị trường Việt Nam chúng ta cũng phải cạnh tranh.
Vì rất nhiều cái lực lượng lao động các nước họ đến đây, họ cũng làm việc.
Và nếu ai giỏi.
Kỹ năng cao thì người ấy thắng.
Chúng ta cũng không thể là bắt các doanh nghiệp trong nước và nước ngoài là anh chỉ lấy lao động Việt Nam.
Mà không lấy lao động các nước.
Cho nên cái thách thức của chúng ta là thách thức kép.
Mà vấn đề này ấy, cái sống còn của cái nền kinh tế và cái đất nước phát triển là con người.
Ngoài ra, chất lượng nguồn nhân lực lao động Việt Nam hiện nay còn nhiều hạn chế.
Tỷ lệ lao động trong độ tuổi đã qua đào tạo còn thấp.
Thiếu hụt lao động có tay nghề cao vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu của thị.
Trường Lao động và Hội nhập.
Khảo sát cũng cho thấy khả năng hòa nhập của học sinh, sinh viên Việt Nam sau tốt nghiệp trong môi trường lao động mới.
Khả năng thích ứng với thay đổi, kỹ năng thực hành và ý thức tác phong làm việc.
Cũng là những thách thức không nhỏ đối với lao động Việt Nam.
Thời kỳ hội nhập đã và đang đặt ra những yêu cầu cao hơn đối với người lao động Việt Nam.
Đòi hỏi nguồn nhân lực phải có nhiều kỹ năng khác ngoài kiến thức chuyên môn.
Nhằm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của thị trường lao động và hội nhập kinh tế quốc tế.
Để cải thiện chất lượng nguồn lao động, không có cách nào khác là nâng cao đào tạo kỹ năng nghề cho người lao động.
Từ lực lượng lao động chuẩn bị tham gia thị trường lao động.
Đến lực lượng lao động đang làm việc tại các nhà máy, xí nghiệp, công xưởng.
Đây cũng là thông điệp mà những người đứng đầu chính phủ đã chỉ đạo.
Trong rất nhiều hội nghị, diễn đàn lao động, doanh nghiệp trong thời gian gần đây.
Anh Hồ Văn Danh, người dân tộc A Lưới, năm nay đã 27 tuổi.
Sau khi tốt nghiệp phổ thông, anh đi làm, nhưng sau một thời gian dài liên tục bị sa thải.
Anh quay lại đi học tại trường Cao đẳng nghề Thừa Thiên Huế để học nghề. Trước đây tôi có đi làm nhưng mà do không có bằng nghề nên cũng rất khó trong việc xin việc làm, với lương thì hàng lại thấp, nên bây giờ tôi lại quay trở về trường nghề để học có cái bằng rồi đi xin việc làm cho nó dễ hơn.
Đây không chỉ là câu chuyện của riêng anh Hồ Văn Danh.
Mà là câu chuyện của rất nhiều lao động phổ thông hiện tại.
Hoặc ngay cả với những người làm việc tại các nhà máy, công xưởng.
Với một khâu công việc trong cả một hệ thống dây chuyền.
Những năm gần đây thì rất nhiều em mà học xong trung học phổ thông.
Thì các em lại đi làm các công ty của FDI.
Thế thì sau khi làm một khoảng thời gian thì các em lại quay trở về và chưa có nghề nghiệp.
Chính vì vậy mà thời gian gần đây thì các em mới nghĩ rằng học nghề.
mới là một cái công ty của fdi
công ty của fdi là nền tảng vững chắc của mình
Và các em sẽ lựa chọn cho mình là con đường đi học nghề.
Tại nhiều trường nghề trên cả nước, ngày càng nhiều học viên đang đi làm.
Vẫn tiếp tục đi học tại các trường nghề theo các hình thức khác nhau.
Như doanh nghiệp cử đi học, nhà trường phối hợp với doanh nghiệp.
Để mở các lớp sơ cấp nhằm nâng cao trình độ người lao động hiện tại.
Về công ty cũng đào tạo cũng tốt.
Trải qua họ cũng nâng tay nghề của mình.
Cũng tạo điều kiện để mình nâng tay nghề của mình, cũng tạo điều kiện để mình học hỏi thêm.
Mọi thứ.
Học viên Nông Duy Luận, 28 tuổi, người dân tộc Giao.
Đang học tại trường cao đẳng nghề dân tộc nội trú Bắc Kạn.
Vốn là một công nhân điện làm việc tại một thủy điện đóng tại địa phương.
Muốn nâng cao trình độ nghề, cậu đã tiếp tục chọn học lên hệ cao đẳng tại đây.
Em được công ty cử đi học và sau này về đi làm tại công ty để nâng cao tay nghề.
Việc phối hợp với các trường nghề.
Từ việc đặt hàng đào tạo đến mở lớp đào tạo cho người đang đi làm đã đem lại hiệu quả rõ rệt.
đã được cả doanh nghiệp và nhà trường ghi nhận.
Đây cũng là những bước đi dần dần trong công tác nâng cao chất lượng nguồn nhân lực Việt Nam một cách bền vững.
Trong những năm sau này thì nhờ cái quá trình phối hợp chặt chẽ.
Cho nên cái chương trình phương pháp của trường là phù hợp với là cái yêu cầu doanh nghiệp.
Rồi học sinh được thực tập thực sự ở doanh nghiệp.
Thực sự làm ra sản phẩm.
Do đó khi các em tốt nghiệp thì chất lượng rất tốt và hầu như đáp ứng được yêu cầu của doanh nghiệp.
Chứ còn ngày xưa thì chủ yếu là các em cũng đi thực tập nhưng thực tập hình thức để về báo cáo thôi.
Bây giờ thực tập thực sự làm việc và chất lượng là nâng lên rất là rõ rệt.
Và cái quan trọng nhất ở chỗ này là ngoài kỹ năng.
Thì bây giờ các em rèn luyện được thái độ và cái khả năng chịu áp lực công việc.
Đó mới là cái rất quan trọng trong đào tạo hiện nay.
Đối với chương trình.
Sơ cấp nghề để đào tạo công nhân may thì chúng tôi thấy là nó rất là hiệu quả bởi vì.
Khi mà trước đây khi.
Tuyển chọn các em từ trường.
Về trực tiếp.
Nói chung là cái tay nghề của các em rất yếu.
Tuy nhiên là sau khi mà hợp tác với trường thì cái thời gian đào tạo nó rất là nhanh.
Và khi các em về.
Có thể bắt tay vào làm việc luôn.
Chứ không cần phải kiểm tra và đào tạo thêm nữa.
Xác định là các em ra trường là phải.
Đứng ở cái vị trí việc làm phù hợp với doanh nghiệp.
Chính vì vậy mà từ lúc xây dựng chương trình cho đến lúc mà đào tạo.
Thì nhà trường rất chú trọng việc.
Đào tạo thực hành.
Và cụ thể là.
Đào tạo thực hành gắn với cả thực tập tại doanh nghiệp.
Khoa với cả phòng đào tạo đã tham mưu cho nhà trường.
Xây dựng một cái chương trình.
Học lý thuyết ở nhà trường và vừa học thực hành tại doanh nghiệp.
Đây cũng là nội dung trong đổi mới yêu cầu về giáo dục, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thông qua đẩy mạnh đào tạo kỹ năng, năng lực thực hành.
Tiếp tục đẩy mạnh xã hội hóa.
Đa dạng nguồn lực cho phát triển giáo dục nghề nghiệp.
Theo đó phải nâng cao thời lượng thực hành.
Khuyến khích sử dụng mô hình trực quan trong giảng dạy.
Từng môn học một.
Thời gian lý thuyết thì 30%, còn 70% là phải thực tế, thực hành.
Trong thực hành đã có môn an toàn.
Và bảo vệ môi trường.
Thì tất cả khi học sinh xuống thực tập là phải.
Được xem cái nội quy.
Và trang bị bảo hộ lao động rất đầy đủ.
Đào tạo kỹ năng.
Nghề không chỉ dừng lại ở việc.
Gia tăng thời lượng cho thực hành.
Mà chính đội ngũ giảng dạy cũng cần phải được nâng cao.
Thầy có giỏi.
Trò mới giỏi.
Mới có đội ngũ lành nghề.
Đây cũng là yêu cầu cần thiết trong đổi mới giáo dục nghề nghiệp.
Đội ngũ giáo viên sẽ được giả soát tổng thể.
Thực hiện chuẩn hóa.
và xây dựng lộ trình chuẩn hóa.
Để đáp ứng mục tiêu đào tạo nghề đến năm hai nghìn ba mươi.
Thật sự là trường Bách Nghệ hiện nay đang sở hữu đội ngũ giáo viên vàng.
Vì là các thầy vừa hồng vừa chuyên.
Các thầy đều là những giáo viên của các trường đại học lớn.
Và có thời gian làm việc.
Tại những doanh nghiệp rất lớn.
Các thầy giỏi cả về lý thuyết.
Lẫn thực hành.
Bối cảnh hội nhập cũng đòi hỏi Việt Nam cần nhanh chóng xây dựng chuẩn đầu ra dựa trên tiêu chuẩn nghề phù hợp.
Từ đó mới tạo ra nguồn lao động chất lượng cao bền vững.
Việc xây dựng các chuẩn đầu ra dựa trên tiêu chuẩn nghề phù hợp với khung trình độ quốc gia.
Mà đầu tiên là tập trung vào các nghề trọng điểm, các nghề có trong danh mục của hội thi tay nghề ASEAN.
Đây là cơ sở nền tảng cũng như là hệ quy chiếu cho hoạt động giảng dạy, đầu ra, thu nhập cho lao động.
Từ đó mới có thể nâng cao năng suất lao động Việt Nam.
Trong cuộc phát động năng suất lao động quốc gia, Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ rõ nhiệm vụ này.
Đặc biệt là vai trò của doanh nghiệp, nhà đầu tư tham gia vào hoạt động này.
Tập trung cải thiện tính hiệu quả của thị trường lao động.
Cả ở phía cung.
Tức là phía người lao động.
Lẫn phía cầu, tức là phía doanh nghiệp.
Của thị trường lao động.
Đảm bảo mọi người dân và doanh nghiệp có thể tham gia vào thị trường lao động.
Với một chi phí giao dịch thấp nhất.
Tìm được việc làm hay lao động tốt nhất theo nguyện vọng.
Qua đó phát huy được tối đa năng lực vì yêu cầu của mình.
Trước thách thức của quá trình hội nhập, của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Không chỉ sự thay thế về sức lao động mà còn đòi hỏi người lao động phải có tay nghề.
Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác với chính phủ Hàn Quốc, Đức.
Italia và Nhật Bản trong triển khai các dự án ODA trong lĩnh vực dạy nghề đã ký kết.
Thực hiện đàm phán với các nhóm nước trong ASEAN để tiến tới công nhận văn bằng.
Chứng chỉ và kỹ năng nghề giữa các nước, hoàn thiện các chính sách.
Khuyến khích các cơ sở giáo dục nghề nghiệp trong nước mở rộng hợp tác.
Liên kết đào tạo với các cơ sở đào tạo ở nước ngoài, hợp tác nghiên cứu khoa học.
Thu hút các nhà đầu tư nước ngoài, phát triển cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Hợp tác đào tạo, mở văn phòng đại diện tại Việt Nam.
Đây cũng là những giải pháp căn cơ trong vấn đề nâng cao chất lượng nguồn lao động bền vững của Việt Nam.
Năng suất lao động quyết định đến sức mạnh của nền kinh tế.
Và để tăng năng suất lao động, không có cách nào khác là nâng cao đào tạo kỹ năng nghề cho người lao động.
Đây cũng là yêu cầu tất yếu trong tiến trình xây dựng và phát triển kinh tế đất nước bền vững.
Nếu Việt Nam bỏ qua thì nguy cơ thất nghiệp không chỉ trong hiện tại.
Mà còn là câu chuyện của 10 năm, 20 năm nữa. Và.
Lực lượng lao động phổ thông không tay nghề trở thành gánh nặng xã hội.
những chính sách mới có hiệu lực từ tháng mười năm hai nghìn mười chín
Người huyện nghèo đi xuất khẩu lao động được vay 100% vốn ưu đãi.
Quyết định số 27/2019 QĐ-TTg do Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Áp dụng từ ngày 25 tháng 10 năm 2019.
Theo đó, những người lao động tại các huyện nghèo được vay đến 100% chi phí đi làm việc ở nước ngoài mà không cần phải đặt cọc, thế chấp, cầm cố tài sản.
Tuy nhiên, để được vay số tiền này, người lao động phải có hộ khẩu thường trú tại huyện nghèo từ đủ 12 tháng trở lên.
Đã ký hợp đồng đi làm việc ở nước ngoài và được phía nước ngoài chấp nhận vào làm việc.
Từ ngày 16 tháng 10 năm 2019, áp dụng lệ phí cấp thẻ căn cước công dân mới.
Theo tinh thần của thông tư 59/2019 tt-BTC do Bộ Tài chính ban hành.
Thông tư 21/2019 TT-BIT của Bộ Y tế hướng dẫn thí điểm về hoạt động y học gia đình sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 10 năm 2019.
Những thông tin thiết thực từ những điều cần biết cũng đã kết thúc chương trình Tạp chí Lao động và Xã hội tuần này.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Quý vị khán giả trong những chương trình tiếp theo.